Quy định về quyền tác giả, quyền liên quan, mức phí bảo hiểm cháy nổ bắt buộc.
Quy định công tác bảo vệ vận chuyển hàng đặc biệt của nhà nước là những chính sách mới có hiệu lực từ tháng 4 năm 2018.
Theo Nghị định số 16/2018 ngày 2 tháng 2 năm 2018 về việc công bố tuyến hàng hải và phân luồng giao thông.
Trong lãnh hải Việt Nam có hiệu lực từ ngày 1 tháng 4 năm 2018.
Tàu thuyền đi qua lãnh hải Việt Nam nhưng không đi vào nội thủy Việt Nam, thực hiện hành trình.
Theo tuyến hàng hải trong lãnh hải Việt Nam đã được công bố.
Tàu thuyền vận chuyển hàng hóa, hành khách, hành lý hoặc tàu quân sự, các loại tàu thuyền khác.
Không vì mục đích thương mại đi qua lãnh hải nội thủy Việt Nam để vào cảng biển Việt Nam.
Phải hành trình đúng tuyến luồng và thực hiện thủ tục tàu thuyền theo quy định.
Tàu thuyền đi qua lãnh hải và nội thủy Việt Nam nhưng không đến cảng biển Việt Nam.
Thì thuyền trưởng của tàu thuyền đó phải thông báo ngay cho cảng vụ hàng hải khu vực.
Nghị định số 22/2018 ngày 23 tháng 2 năm 2018 của Chính phủ quy định chi tiết một số điều.
Và biện pháp thi hành luật sở hữu trí tuệ năm 2005 và luật sửa đổi bổ sung một số điều.
Của luật sở hữu trí tuệ năm 2009 về quyền tác giả, quyền liên quan có hiệu lực.
Từ ngày 10 tháng 4 năm 2018.
Theo đó, nghị định quy định về chính sách của nhà nước.
Trách nhiệm nội dung quản lý nhà nước về quyền tác giả, quyền liên quan.
Quy định về quyền tác giả cụ thể, tác giả, đồng tác giả, tác phẩm thể hiện dưới dạng ký tự khác.
Quyền tác giả đối với bài giảng, bài phát biểu, bài nói khác, tác phẩm báo chí, âm nhạc.
Sân khấu, điện ảnh, tạo hình mỹ thuật ứng dụng, nhiếp ảnh, kiến trúc, bản họa đồ.
Sơ đồ, bản đồ, bản vẽ, chương trình máy tính, tác phẩm văn học nghệ thuật dân gian.
Đối tượng không thuộc phạm vi bảo hộ quyền tác giả, quyền nhân thân, quyền tài sản.
Sao chép tác phẩm, trích dẫn hợp lý tác phẩm, thời hạn bảo hộ quyền tác giả đối với tác phẩm di cảo.
Chủ sở hữu quyền tác giả, chuyển nhượng quyền đối với tác phẩm khuyết danh.
Sử dụng tác phẩm thuộc về nhà nước và tác phẩm thuộc về công chúng.
Theo Nghị định số 23/2018 ngày 23 tháng 2 năm 2018 của Chính phủ quy định về bảo hiểm cháy nổ bắt buộc.
Có hiệu lực từ ngày 15 tháng 4 năm 2000.
Đối với cơ sở có nguy hiểm về cháy nổ, trừ cơ sở hạt nhân, có tổng số tiền bảo hiểm của các tài sản.
Tại một thời điểm dưới 1.000 tỷ đồng thì mức phí bảo hiểm được xác định bằng số tiền bảo hiểm tối thiểu.
Nhân với tỷ lệ phí bảo hiểm quy định tại nghị định.
Đối với cơ sở có nguy hiểm về cháy nổ, có tổng số tiền bảo hiểm của các tài sản.
Tại một thời điểm từ 1.000 tỷ đồng trở lên và cơ sở hạt nhân thì doanh nghiệp bảo hiểm.
Bên mua bảo hiểm thỏa thuận mức phí bảo hiểm theo quy định pháp luật.
Trên cơ sở được doanh nghiệp nhận tái bảo hiểm chấp thuận.
Có hiệu lực từ ngày 15 tháng 4 năm 2018, Nghị định số 27/2018 ngày 1 tháng 3 năm 2000.
Sửa đổi bổ sung một số điều của Nghị định số 72/2013 ngày 15 tháng 7 năm 2013 của Chính phủ.
Về quản lý, cung cấp, sử dụng dịch vụ internet và thông tin trên mạng.
Trong đó bổ sung điều kiện về quản lý nội dung thông tin.
Đối với trang thông tin điện tử tổng hợp.